Chính phủ Australia cho biết đã có gần 2 triệu người tải ứng dụng COVIDSafe trên điện thoại thông minh.
Ứng dụng này được thiết kế nhằm xác định nhanh chóng những người đã tiếp xúc với bệnh nhân mắc viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và dễ dàng theo dõi những người có nguy cơ phơi nhiễm.
Bộ trưởng Y tế Australia Greg Hunt khẳng định người dân đã đón nhận ứng dụng COVIDSafe rất tích cực.
Ứng dụng này sẽ giúp các nhà chức trách nhanh chóng xác định và cảnh báo bất kỳ ai có nguy cơ phơi nhiễm với virus SARS-CoV-2.
Như vậy họ sẽ được chuẩn đoán và bảo vệ sớm hơn, giảm thiểu nguy cơ cho các nhân viên y tế, người cao tuổi và những người dễ bị virus tấn công.
Các chuyên gia đánh giá ứng dụng CovidSafe là một biện pháp quan trọng giúp theo dõi sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Ứng dụng này hoạt động thông qua chức năng Bluetooth của điện thoại nhằm phát hiện các người dùng khác ở gần đó.
Nếu một người sử dụng ứng dụng dương tính với virus thì những người tiếp xúc gần với người này sẽ được ứng dụng thông báo.
Qua đó giúp chính quyền theo dõi quá trình lây lan virus dễ dàng hơn.